Hôm nay mùng 8 tháng 9, tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Bộ Chính trị và Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật các đồng chí.
Lê Đức Thọ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bến Tre. Chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng về kỷ luật.
Bộ Chính trị quyết định thống nhất đề nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Lê Đức Thọ.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Phạm Gia Luật, đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật hành chính kịp thời, đồng bộ với kỷ luật Đảng.
Chuyển sang một thông tin khác, chiều nay tại Hà Nội.
Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia đã chính thức tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ nhất.
Nhiệm kỳ 2023-2028. Tới dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo An toàn an ninh mạng quốc gia, lãnh đạo Bộ Công an.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành và gần 200 đại biểu là hội viên Hiệp hội An ninh mạng quốc gia.
Ngày 8 tháng 5 năm 2023, Bộ Nội vụ ban hành quyết định thành lập Hiệp hội An ninh mạng quốc gia.
Đây là tổ chức xã hội nghề nghiệp của công dân và tổ chức Việt Nam hoạt động trong lĩnh vực an ninh mạng.
Trên cơ sở đó triển khai các hoạt động hỗ trợ có hiệu quả, đoàn kết nhằm bảo vệ quyền lợi.
Lợi ích hợp pháp của các hội viên và đảm bảo an ninh mạng theo định hướng chiến lược về an ninh mạng của Đảng.
Nhà nước, góp phần bảo vệ Tổ quốc và thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đại hội đã thông qua chương trình, phương hướng hoạt động, điều lệ và đề án tổ chức nhân sự của Hiệp hội nhiệm kỳ lần thứ nhất.
Đại hội cũng đã bầu ra ban chấp hành, ban kiểm tra, ban thường vụ hiệp hội, các chức danh lãnh đạo và thông qua nghị quyết đại hội lần thứ nhất.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an được bầu là Chủ tịch Hiệp hội An ninh mạng quốc gia.
Chúc mừng sự thành công và phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Để giải quyết những nguy cơ thách thức đối với bảo đảm an ninh mạng, bảo vệ chủ quyền, an ninh, lợi ích quốc gia trên không gian mạng.
Bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan nhà nước, cần có sự chung tay tham gia tích cực của các tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân.
Do đó, vấn đề đặt ra là tập trung xây dựng, triển khai nhiệm vụ, giải pháp để an ninh mạng và Hiệp hội An ninh mạng quốc gia.
Thực sự trở thành động lực chính cho sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp, tổ chức cá nhân lớn mạnh, chiếm lĩnh thị trường, thúc đẩy làm chủ.
Tự chủ được sản phẩm, dịch vụ, công nghệ an ninh mạng và tôn vinh các sản phẩm, dịch vụ, doanh nghiệp đóng góp tích cực vào nhiệm vụ này.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, Hiệp hội cần nhận diện rõ những đặc trưng cơ bản của thời đại không gian mạng.
Đó là phát triển cả ba yếu tố về công nghệ, nhân tài và đổi mới sáng tạo trong lĩnh vực an ninh mạng.
Đề ra các giải pháp, trong đó nhận diện rõ vấn đề chủ quyền và an ninh mạng, tăng cường bảo vệ chủ quyền, lợi ích, an ninh quốc gia trên không gian mạng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, Hiệp hội An ninh mạng quốc gia phải đề ra sứ mệnh và tầm nhìn phù hợp với thời đại.
Kiến tạo nền công nghiệp an ninh mạng Việt Nam, hình thành thị trường an ninh mạng có giá trị cao.
Tạo ra những tập đoàn, công ty có năng lực mạnh về an ninh mạng trên thế giới.
Sau đại hội, Hiệp hội cần triển khai các hoạt động có thiết thực hiệu quả, góp phần xây dựng Hiệp hội An ninh mạng quốc gia với phương châm quy tụ, đoàn kết, sáng tạo, lan tỏa.
Hôm nay tại Bà Rịa Vũng Tàu, Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính, Tư pháp, Tiểu ban Lý luận Pháp luật về bảo vệ an ninh trật tự và Cải cách Tư pháp Bộ Công an.
Phối hợp với Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức hội thảo khoa học hoàn thiện pháp luật phục vụ xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung tham luận về tình hình tham mưu, xây dựng pháp luật về an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Kết quả công tác thi hành, tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật trong thời gian qua.
Những khó khăn vướng mắc bất cập và kiến nghị đề xuất các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng công tác hoàn thiện pháp luật, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Sau khi ghi nhận, đánh giá cao các ý kiến tham luận, đại diện Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an cũng đề nghị Ban Giám đốc Công an các địa phương.
Tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền tới các đại biểu Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội các tỉnh, thành phố và nhân dân các chính sách, nội dung chính của các dự án luật do Bộ Công an chủ trì hoặc phối hợp soạn thảo.
Trình Quốc hội khóa 15, kỳ họp thứ 6 xem xét cho ý kiến thông qua trong thời gian tới.
Chiều nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2023-2024.
Đây là một năm học đặc biệt, đánh dấu 10 năm trong quá trình phát triển và trưởng thành của Học viện.
Chính trị Công an Nhân dân.
Năm học 2023-2024, Học viện Chính trị Công an Nhân dân quyết tâm thi đua hoàn thành tốt chương trình công tác đã đề ra.
Trong đó tập trung vào một số nhiệm vụ trọng tâm như tiếp tục triển khai kịp thời, có hiệu quả kế hoạch thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới trong Đảng bộ học viện gắn với các nhiệm vụ chính trị năm học.
2023 2024 và các năm tiếp theo, làm tốt công tác xây dựng Đảng, công tác giáo dục chính trị, tư tưởng.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, tạo môi trường làm việc văn hóa, lành mạnh, khuyến khích cho cán bộ giảng viên tinh thần phục vụ công hiến.
Đẩy mạnh việc đổi mới công tác giáo dục đào tạo, xây dựng môi trường giáo dục thực sự sư phạm, khoa học, nghiêm túc, chuyên sâu, nhân văn, hiện đại.
Chú trọng đào tạo theo hướng cập nhật và gợi mở, định hướng cho người học năng lực tự học và tự nghiên cứu, đủ khả năng phân tích và làm chủ kiến thức.
Năng lực về chính trị, nhận thức vận dụng sáng tạo và có trách nhiệm mọi chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an.
Có phần thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Thưa quý vị, trong nhiều năm nay, các đối tượng Phun Rô phản động luôn tìm mọi cách để chống phá Đảng, nhà nước ta, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Đặc biệt, chúng coi địa bàn các tỉnh Tây Nguyên là một trong những trọng điểm để thực hiện các âm mưu phá hoại.
Tại địa bàn tỉnh Gia Lai đã có không ít đồng bào các dân tộc, đồng bào có đạo nghe theo lời xúi giục, lừa phỉnh của chúng.
Từ đó tham gia theo Phun Rô và cái gọi là Tin lành Đề Ga.
Thực hiện các hành vi kích động, bạo loạn, đòi thành lập nhà nước Tin lành Đề Ga độc lập.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, trong đó nòng cốt là lực lượng công an.
Cơm mưu phá hoại của Phunro đều bị phá sản.
Và để ngăn chặn vòi bạch tuộc của phản động Phun Rô Lưu Vong, Công an tỉnh Gia Lai đã triển khai nhiều biện pháp.
Để tuyên truyền vận động người dân không nghe, không tin và không theo Phun Rô.
Đồng thời vận động cảm hóa những người từng theo Phun Rô và Tin lành Đề Ga trở về tham gia sinh hoạt các tôn giáo thuần túy.
Từng là một địa bàn nóng, phức tạp về an ninh trật tự, nguyên nhân xuất phát từ những đối tượng Fulro khủng bố, phản động.
Lợi dụng chiêu bài dân tộc, tôn giáo, lôi kéo và kích động người dân bạo loạn nhằm ly khai, thành lập nhà nước Tin Lành Đêga tự trị.
Nhưng tất cả âm mưu đó đã thất bại trước thế trận an ninh nhân dân vững vàng, để đức tin trở về đường sáng.
Tôi tin Chúa là từ năm 1993.
Sau đó một thời gian tôi ở trong hội thánh này.
Tôi cũng có chức sắc bên đấy, gọi là bên chấp sự.
Một thời gian là bên nước ngoài á, là nó xúi giục mình.
Nói là tôi đi tuyên truyền vận động bà con để đứng lên để thành lập một cái nhà nước Đêga độc lập.
Đến năm 2000, 2001 đấy, rồi đi biểu tình ở Gia Lai á.
Nó cũng nói đến cái chỗ đó mình phải xuống biểu tình thôi để cho Liên Hợp Quốc rồi thế giới này biết đến mình.
Đòi một nhà nước.
Cho nên tôi cứ đi kêu gọi bà con.
Bà con nghe thấy là coi như là mình đòi như thế mình cứ lên thôi.
Cứ thế là coi như là bà con hàng xóm đi theo thôi.
Trước đây nói là người ta không bắt các anh vào tù.
Nếu anh vào tù không đầy 7 tháng là anh sẽ về rồi.
Gọi là 3 năm không thấy về.
Mình nghĩ là cái này là đúng là mình mắc lừa.
Cũng giống như Seoul.
Niềm tin vào cái gọi là Tin lành Đề Ga đã từng là một niềm tin mù quáng với người đàn ông này.
Sau thời gian cải tạo, tôi về ở nhà, gia đình hoàn cảnh khó khăn.
Vợ con không có ai đi làm nương rẫy.
Sau khi cải tạo, tôi nhận thức được hành vi sai trái của mình, sinh hoạt tại chi hội.
Vận động một số hộ đã từng theo tôi tự nguyện quay về sinh hoạt tại chi hội.
Hiện tôi và số hộ đã quay về đây đã an tâm tư tưởng sinh hoạt tại chi hội.
Hòa đồng gần gũi với tín đồ trong chi hội.
Đoàn tụ quây quần bên gia đình ấm áp, hạnh phúc tưởng như giản đơn của nhiều người.
Nhưng với những người từng lầm lỡ, những giây phút này là kết quả của cả một hành trình giác ngộ.
Và luôn có những bàn tay sẵn sàng chia sẻ, giúp đỡ họ.
Hợp của Rơ Mah Thúc là có một cháu nhỏ bị u máu.
Chúng tôi đã tuyên truyền vận động, rồi là cũng công an xã đứng lên vận động để hỗ trợ cho cháu.
Được khoảng cỡ gần 10 triệu đồng để cháu đi mổ.
Cũng như là đi đứng lên để kêu gọi một số cái tổ chức cũng như là bạn bè.
Có những cái hỗ trợ cho một số những.
Đối tượng trước đây cũng đã lầm đường lạc lối quay về hòa nhập cộng đồng.
Còn về việc làm ăn kinh tế thì tôi cũng hồi mình quay về đạo bên hội truyền giáo Cơ Đốc này á.
Thì Đảng, nhà nước, chính quyền địa phương phải nói là rất quan tâm, rất quan tâm.
Nên mình chẳng hạn như cho vay vốn rồi bảo hiểm cho những người hộ nghèo á.
Mình cảm thấy là thế cũng mừng.
Tập trung cả hệ thống chính trị của huyện vào.
Thực hiện tốt công tác tuyên truyền với nhiều cách làm hay đồng bộ.
Hiệu quả giúp nhiều trường hợp, nhiều hộ gia đình nhận thức đúng.
Rõ về cái hoạt động của cái số đối tượng.
Của tổ chức Phun Rô Tin Lành Đê Ga không phải.
Đây không phải là một tổ chức tôn giáo.
Mà đây là một tổ chức phản động lợi dụng vấn đề dân tộc.
Tôn giáo, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Để chống phá Đảng và chống phá nhà nước.
Từ đó từ bỏ quay về sinh hoạt các tôn giáo được nhà nước công nhận.
Trực tiếp công an với mình rồi dẫn mới chấp sự nó cũng đi cùng.
Đến tận nơi mỗi nhà những người đã lầm đường lạc lối.
Rồi tới đó mình chỉ dẫn họ qua Kinh Thánh.
Rồi bên công an cũng nhắc nhở bên luật pháp.

Chức sắc, chức việc trong tôn giáo, người.
Có uy tín, những người như Siu Un hay Rơ Mah Thúc tham gia công tác vận động các.
rồi từ đó họ sẽ quay về
Dưới hình thức tu tại gia, quay về.
với phương châm kiên trì vận động tuyên truyền
Đã được tổ chức và triển khai nhân rộng trên toàn địa bàn huyện.
tranh thủ các chức sát trước việc trong tôn giáo
tranh thủ các chức sát trước việc trong tôn giáo
người có uy tín những người như siêu ún hay rơ mạc thúc
người có uy tín những người như siêu ún hay rơ mạc thúc

tham gia công tác vận động các công dân đã từng lầm lỗi theo tin lành đề ga
mô hình trở về đức tin giữ bình yên thôn làng

Viên thuộc Chi cục Thú y vùng 6, Trần Trung Nhân, trạm trưởng.
trên toàn địa bàn huyện phú thiện
Trạm kiểm dịch động vật cảng Bưu Điện về tội nhận hối lộ. Các bị can Trần Nguyên Bình, Đỗ Thủy.

Thanh Luyến, Nguyễn Thị Hiền cùng bị khởi tố về tội buôn lậu. Cơ quan cảnh sát điều tra.
mô hình thí điểm trở về đức tin giữ bình yên thôn làng
Về hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng.
chúng ta đã phát huy được vai trò của lực lượng cốt cán ở cơ sở

trong vận động tuyên truyền giáo dục cảm hóa của chúng nhân dân